Thì chính đây là cái cơ hội rất tốt để chúng ta có thể vươn lên.
Việt Nam sẽ đứng trước cái khả năng mở rộng thị trường, đặc biệt là khai thác thị trường của những nước phát triển là thành viên của CPTPP.
Hơn nữa, CPTPP còn cho phép Việt Nam mở rộng cái năng lực cạnh tranh dựa trên cái việc tuân thủ các cái quy chuẩn và các cái tiêu chuẩn hội nhập.
Hơn nữa, đây còn là cái cơ hội để Việt Nam có thể phát triển thể chế, cải cách cần thiết trong cái hoạt động quản lý của mình.
Kể cả nâng cao cái năng lực của bộ máy và chuẩn hóa các cái quy trình quản lý nhà nước theo yêu cầu của khu vực.
Tuy nhiên, Hiệp định CPTPP đặt ra các yêu cầu và tiêu chuẩn cao về minh bạch hóa.
Cũng như đưa ra cơ chế giải quyết tranh chấp có tính ràng buộc và chặt chẽ.
Điều này chỉ ra những thách thức về kinh tế xã hội.
Thu ngân sách, hoàn thiện khuôn khổ pháp luật, thể chế.
Đòi hỏi Việt Nam cần phải chủ động, nỗ lực đổi mới, tiếp tục hoàn thiện để vừa phù hợp với điều ước quốc tế.
Nhưng cũng vẫn đảm bảo vững chắc sự ổn định chính trị xã hội.
Cùng với đó là các doanh nghiệp cần phải có những chiến lược cạnh tranh lành mạnh trong môi trường kinh tế mở rộng.
Việt Nam chúng ta là nước có thu nhập bình quân đầu người thấp nhất trong 11 quốc gia này.
Nhưng mà chúng ta có một cái thị trường là 95 triệu dân.
Cho nên là các nước rất là quan tâm đến cái thị trường này.
Do đó mà nó sẽ chúng ta phải gặp những cái thách thức nhất định.
Và nó đòi hỏi doanh nghiệp Việt Nam chúng ta phải nâng cao cái năng lực cạnh tranh.
Và triển khai cái việc ứng dụng khoa học công nghệ để tạo ra các sản phẩm có thể cạnh tranh được.
Ở trên thị trường quốc tế mà ngay cả trên sân nhà.
Trong CPTPP đó có những thành viên có thể nói là rất mạnh về nông nghiệp.
Rất mạnh về những cái sản phẩm mà Việt Nam cũng là mạnh.
Điều này cũng nghĩa là Việt Nam sẽ phải chấp nhận những cuộc cạnh tranh.
Để vượt hàng rào kỹ thuật của các thành viên.
Đồng thời là xây dựng hàng rào và tự vệ, bảo vệ cái thị trường trong nước.
Nếu không thì chúng ta sẽ chịu áp lực cạnh tranh và bị lấn sân ngay ở trên thị trường nội địa.
Vượt qua được các thách thức, CPTPP sẽ mở ra rất nhiều cơ hội mới về thương mại, đầu tư.
Chuyển giao công nghệ, kỹ năng và tác động trực tiếp, gián tiếp đối với nền kinh tế Việt Nam.
Việc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa này thông qua hiệp định CPTPP cùng nhiều quyết sách kinh tế quan trọng khác.
Được kỳ vọng là sẽ tạo sức bật cho nền kinh tế Việt Nam và các doanh nghiệp cất cánh phát triển.